Thưa quý vị, sáng nay đi đường chắc hẳn khán giả thủ đô cảm nhận được không khí rất khác của Hà Nội.
Vào thời điểm giữa tháng 5, khi thời tiết se lạnh như mùa thu.
Vâng, Hà Nội đang trải qua những ngày thời tiết đặc biệt nhất trong năm khi gió mùa đông bắc tràn về giữa mùa hạ.
Nhiều người đùa vui rằng sáng tháng 5 ra đường cứ ngỡ đông về.
Những ngày này, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh hiếm gặp.
Tuy cường độ không mạnh nhưng nền nhiệt tại các tỉnh Bắc Bộ vẫn giảm khá sâu.
Vùng đồng bằng nền nhiệt giảm khoảng 10 độ, giao động từ 20 đến 22 độ.
Vùng núi cao có nơi xuống 17 độ, trời lạnh.
Tại Hà Nội, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay được dự báo 24 độ.
Về đêm và sáng, nền nhiệt chỉ ở mức 20 độ.
Với mức nhiệt này, người dân ra đường vào sáng sớm vẫn cảm nhận được cảm giác lạnh như đầu đông.
Trên đường phố Hà Nội vào sáng sớm, hầu hết người dân đều phải khoác thêm một lớp áo khoác gió bên ngoài để tránh lạnh. Thời.
Tiết se lạnh nhưng tạnh ráo khiến Hà Nội tháng 5 như cuối thu đầu đông.
Nhiều trẻ em còn được phụ huynh bọc kín mít khi ra đường.
Dự báo tình trạng sáng thu, trưa hè, đêm đông tại Hà Nội và các tỉnh miền Bắc sẽ kéo dài trong khoảng vài ngày nữa.
Nền nhiệt xuống mức 20 độ đã khiến nhiều người dân ra đường vào sáng sớm co ro.
Đây cũng là thời tiết lý tưởng để người dân ra đường tận hưởng không khí dễ chịu.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đêm qua và sáng sớm nay 16 tháng 5.
Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ và hầu hết các nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Dự báo ngày hôm nay 16 tháng 5, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Ngày hôm nay 16 tháng 5, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to.
Phía Tây Bắc Bộ sáng nay còn có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời mát, vùng núi có nơi chuyển lạnh, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ, vùng núi có nơi từ 17 đến 19 độ.
Khu vực Hà Nội không mưa, trời mát với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ.
Với tiết trời xe lạnh sẽ còn diễn ra vài ngày nữa tại miền Bắc.
Quý vị và các bạn hãy nhớ ra đường mang thêm áo khoác mỏng và chú ý hơn về những bệnh liên quan tới đường hô.